Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Tây Nam cường độ cấp 4, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng, thời tiết tốt, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh hơn ở mức cấp 4, cấp 5 nên về chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.